Trong ngày 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục xét xử sơ thẩm 94 bị cáo trong nhóm áo cam.
Có hành vi gây rối đập phá quán ốc ở quận Bình Tân, tp hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị các mức án đối với các bị cáo từ 3 đến 13 năm tù.
Theo Viện Kiểm sát, dưới sự chỉ đạo của bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành, 27 tuổi và Dương Đại Trí, 33 tuổi.
Thường gọi là Trí Nhảm, hơn 60 người đã kéo đến quán ốc hương và xông vào đập phá quán.
Gây thương tích 35% cho bị hại Lâm Thành Long.
Thành Trí Nhãm đã có hành vi rủ rê, tập hợp đồng phạm và hô hào chém nhau.
Các bị cáo ý thức được hành vi của mình gây nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Nhưng vẫn ngang nhiên thực hiện công khai tại nơi công cộng.
Hành vi của các bị cáo là coi thường pháp luật, đạo đức xã hội và coi thường tính mạng, tài sản của người khác.
Trong vụ án, một số bị cáo phạm tội chưa đủ 16 tuổi nên không bị truy tố gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thành 9 đến 12 năm tù.
Tri Nhãm 10 đến 13 năm tù về ba tội danh cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
92 bị cáo còn lại bị đề nghị các mức án từ 3 năm 6 tháng tù đến 11 năm tù.